Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 133 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Phát động tháng công nhân năm 2019 và phát động đợt thi đua cao điểm chào mừng 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Tiếp nối những thành công, ý nghĩa của tháng công nhân, trong 8 năm qua, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội tổ chức phát động tháng công nhân năm 2019.
Nhằm chăm lo mọi mặt về đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân lao động, tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Trách nhiệm của các cấp chính quyền, huy động sự phối hợp đồng bộ của các cấp, các ngành, các công ty doanh nghiệp trong công tác chăm lo.
Xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động vững mạnh, đáp ứng yêu cầu thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa thủ đô và đất nước.
Tại lễ phát động, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã trao nhiều suất quà bằng tiền mặt và tổ chức khám sức khỏe, tư vấn pháp luật miễn phí cho công nhân.